Đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Bộ phận Thường trực Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực phấn đấu.
Và những kết quả đạt được của Đảng bộ và nhân dân thành phố Hải Phòng.
Qua 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Đã được cấp ủy các cấp tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đồng thời cũng chỉ ra những hạn chế của thành phố.
Gợi mở những vấn đề thành phố cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Để bảo đảm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Chuẩn bị tốt cho Đại hội Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ tới và đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đoàn công tác đã ghi nhận những kiến nghị của thành phố Hải Phòng.
Tổng hợp để báo cáo tiểu ban văn kiện Đại hội 13.